Ngày 21 tháng 3 tại Nghệ An đã xuất hiện gió lốc kèm theo mưa lớn kéo dài, đã gây thiệt hại 400 hecta diện tích ngô vụ xuân ở một số huyện xã vùng cao.
Vụ xuân năm 2017, các xã vùng cao ở huyện Yên Thành đã gieo trỉa trên 800 héc ta ngô, hiện đang trong giai đoạn sinh trưởng phát triển tốt.
Tuy nhiên, cơn dông lốc xảy ra vào rạng sáng ngày 21 tháng 3 đã làm cho trên 400 hecta ngô tại các xã Tây Thành, Quang Thành, Kim Thành, Minh Thành và Thịnh Thành bị đổ gãy.
Cũng trong thời gian đó, một cơn lốc xoáy có cường độ khá mạnh đã gây thiệt hại 35 hecta ngô, gần 400 hecta keo của xã Bình Sơn, huyện Anh Sơn.
Theo thông tin ban đầu, trận mưa lớn kèm với lốc xoáy đã khiến cho 35 trên 50 hecta ngô vụ đông xuân của xã Bình Sơn bị đổ gãy hoàn toàn.
Diện tích ngô này đang trong giai đoạn trổ cờ phun dâu.
Một số trà đã bước vào giai đoạn chắc hạt, khiến nhiều kỳ vọng về mùa vụ của người dân bỗng chốc tiêu tan.
Theo lãnh đạo địa phương, trước mắt, đối với diện tích ngô non bị đổ ngã, tập trung chỉ đạo bà con tiến hành dựng lại để ngô tiếp tục sinh trưởng.